Đắc cử Tổng thống Hàn Quốc. Ngài Park Won Sun chuyển lời cảm ơn và thăm hỏi thân thiết của Tổng thống Moon Jae-in đến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nhấn mạnh sự tin cậy về chính trị giữa hai nước là nền tảng vững chắc cho sự hợp tác hiệu quả và mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước. Đánh giá cao sự phát triển mạnh mẽ của quan hệ Việt Nam.
Ông nêu rõ, đây là lần đầu tiên Tổng thống Hàn Quốc cử đặc phái viên sang một nước ASEAN.
Thể hiện quyết tâm mạnh mẽ của Hàn Quốc mong muốn tăng cường quan hệ hợp tác với ASEAN nói chung, Việt Nam nói riêng.
Để phát triển hơn nữa quan hệ song phương, ông cho rằng việc trao đổi các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước là hết sức quan trọng.
Ông thông báo theo dự kiến, Tổng thống Hàn Quốc sẽ tham dự APEC 2017 tổ chức tại Việt Nam.
Đồng thời bày tỏ hy vọng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sớm thăm chính thức Hàn Quốc.
Ông cũng cam kết phía Hàn Quốc sẽ nỗ lực hết sức để kim ngạch thương mại song phương đạt 100 tỷ đô la vào năm 2020.
Thưa quý vị, trong ngày 25 tháng 5 năm 2017, tại trụ sở Trung ương Đảng Hà Nội.
Ban Bí thư đã họp dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng để xem xét báo cáo.
Của Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Văn Thiện.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Bình Định, số 77 BC UBKT TU ngày 28 tháng 4 năm 2000.
Ban Bí thư đã thảo luận, phân tích toàn diện các vi phạm của đồng chí Nguyễn Văn Thiện và kết luận như sau.
thời gian giữ cương vị bí thư tỉnh ủy bình định nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đồng chí Nguyễn Văn Thiện đã có nhiều đóng góp trong quá trình phát triển của địa phương.
Tuy nhiên, qua báo cáo kết quả giải quyết đơn tố cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ban Bí thư nhận thấy, trên cương vị là người đứng đầu, đồng chí có trách nhiệm trong việc bổ sung quy hoạch bổ nhiệm.
Đối với cán bộ không bảo đảm điều kiện, tiêu chuẩn và không đúng quy định.
Thay mặt Ban Thường vụ Tỉnh ủy ký văn bản đề nghị Bí thư Ban cán sự Đảng.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải về cổ phần hóa cảng Quy Nhơn không thuộc trách nhiệm của tỉnh.
Không thông qua tập thể Ban Thường vụ Tỉnh ủy theo quy chế làm việc của Tỉnh ủy.
Những vi phạm của đồng chí đã ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và cá nhân đồng chí.
Cần áp dụng hình thức kỷ luật theo quy định số 181 QĐ-TU ngày 30 tháng 3 năm 2000.
Của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Quá trình kiểm điểm, đồng chí đã thấy rõ được các vi phạm, khuyết điểm và trách nhiệm.
Đồng thời tự nhận hình thức kỷ luật trên cương vị người đứng đầu.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ vi phạm, căn cứ quy định số 181 của Bộ Chính trị và kết quả kiểm điểm.
Xem xét kỷ luật, Ban Bí thư đã bỏ phiếu kín 100% thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với đồng chí Nguyễn Văn Thiện.
Cũng trong ngày 25 tháng 5 tại Bình Định, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Định.
Để công bố quyết định đoàn kiểm tra 471 của.
Bộ Chính trị về việc kiểm tra công tác cán bộ tại Bình Định.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh về một số nội dung và mục đích của đợt kiểm tra lần này.
Là kiểm tra kết quả thực hiện công tác lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện kết luận 24 và quyết định 68 của Bộ Chính trị.
Và đây là cuộc kiểm tra chuyên đề của Bộ Chính trị theo định kỳ, thường xuyên.
Chứ không phải qua đơn thư khiếu kiện, tố cáo.
Đánh giá nguyên nhân chủ quan, khách quan đạt được và những hạn chế thiếu sót.
Để rút kinh nghiệm làm tốt hơn trong thời gian tới.
Qua công tác kiểm tra thì cũng đánh giá nguyên nhân khách quan, chủ quan.
Về những cái thành tựu kết quả đạt được cũng như những cái tồn tại hạn chế yếu kém vướng mắc.
Và từ đó là để rút kinh nghiệm cho ngay cái đơn vị được kiểm tra.
Rút kinh nghiệm ngay cho tỉnh ủy Bình Định. Đưa tỉnh ủy Bình Định.
Quả thực hiện kết luận số 24 và quyết định 68 của Bộ Chính trị của tỉnh Bình Định trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng, bên cạnh những kết quả đã đạt được.
Như tỉnh đã duy trì tốc độ phát triển kinh tế xã hội.
Trong công tác xây dựng Đảng, tỉnh đã ra được một số chủ trương, quy định, chính sách và giải pháp để thực hiện.
Tỷ lệ trong quy hoạch bổ nhiệm đối với nữ đạt trên 9% và trẻ tuổi trên 15%.
Tuy nhiên, việc bổ sung quy hoạch cán bộ do tỉnh ủy quản lý còn thiếu.
Một số nơi quy hoạch, bổ nhiệm còn chậm và còn khép kín.
Cán bộ từ tỉnh ra trung ương và ngược lại, từ trung ương về tỉnh còn ít.
Và có những trường hợp bổ nhiệm quá nhanh, thiếu minh bạch.
Nên chưa tạo sự đồng thuận cao trong cán bộ nhân dân.
Mấy ngày qua trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh liên tục xảy ra những cơn mưa lớn bất ngờ.
Làm ngập úng nhiều nơi và thiệt hại không nhỏ về tài sản.
Cũng như gây khó khăn cho việc đi lại, làm ăn, sinh hoạt của hàng triệu người dân.
Đây là những hình ảnh mà chúng tôi ghi lại được sau cơn mưa kéo dài 1 giờ đồng hồ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mưa ở thành phố Hồ Chí Minh ngày càng diễn biến thất thường, thậm chí khác với quy luật hàng năm.
Mùa mưa ở đây còn kéo dài đến cuối tháng 10 nên tình trạng ngập úng sẽ còn tiếp tục xảy ra.
Trong khi hệ thống chống ngập của thành phố vẫn chưa được cải thiện.
Năm nay, theo dự báo của Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ nói chung.
Và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng có khả năng hứng chịu bão và áp thấp nhiệt đới từ Biển Đông rất lớn.
Điều đầu tiên là người dân nên theo dõi về các cái bản tin dự báo thời tiết của chúng tôi hàng ngày.
Tránh cái trường hợp mà khi vừa mưa xảy ra nước nó dâng lên.
Làm hư hại các thiết bị điện cũng như là các cái tài sản người sản xuất về nông nghiệp, cây hoa màu các thứ.
Thì cũng cần phải theo dõi liên tục về thời tiết để có cái kế hoạch chăm bón cũng như là thu hoạch để tránh những cái tác hại.
Trước những hình thái thời tiết thay đổi bất lợi, các nhà quản lý và người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Cần chủ động hơn và có những phương án phòng tránh để hạn chế thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Tại Cần Thơ, nhiều trận mưa lớn trên diện rộng bắt đầu khoảng 14 giờ chiều.
kéo dài gần hơn mười giờ
Hai tiếng đã làm cho nhiều tuyến đường ở nhiều quận trung tâm thành phố chìm trong nước.
Nhiều tuyến đường ở quận Ninh Kiều như Trần Văn Hoài, Trần Hưng Đạo, Nguyễn Văn Cừ, nước ngập lênh láng.
Có nơi nước ngập sâu đến 30 cm gây khó khăn cho việc lưu thông.
Nhất là khu vực tại ngã tư gần Bệnh viện Tim mạch Cần Thơ.
Tại quận Bình Thủy, đường Cách mạng Tháng 8 nhiều đoạn ngập sâu, kè vỉa hè bị nước nhấn chìm.
Một số nơi nước từ ngoài đường đã đổ vào sân trụ sở của nhà dân.
Hộ kinh doanh phải tìm nhiều vật dụng che chắn cho nước bớt tràn vào.
Quốc tế, Tổng thống Mỹ và lãnh đạo Liên minh châu Âu vẫn bất đồng về nhiều vấn đề. Vòi bạch tuộc của IS đang vươn đến Đông Nam Á. Ngày hôm nay, trong khuôn khổ chuyến công du Bruxelles, Bỉ, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã thăm trụ sở và gặp những lãnh đạo cấp cao của Liên minh châu Âu EU.
Để thảo luận hàng loạt các vấn đề quan trọng.
Tuy nhiên, phía EU khẳng định giữa hai bên vẫn còn có nhiều bất đồng.
Về một số vấn đề nóng trên thế giới.
Đây là lần gặp gỡ đầu tiên giữa Tổng thống Mỹ và các lãnh đạo chủ chốt của EU.
Gồm Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker.
Cùng Chủ tịch Nghị viện châu Âu Antonio Tajani.
Và đại diện cấp cao về chính sách và an ninh đối ngoại Federica Mogherini.
Nội dung cuộc gặp đề cập đến nhiều vấn đề còn tồn tại nhiều khác biệt giữa hai bên.
Như chính sách đối ngoại, an ninh, chính sách quan hệ thương mại quốc tế.
Hay cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Phát biểu sau cuộc gặp, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk cho biết.
Hai bên đã thống nhất quan điểm về cuộc chiến chống khủng bố.
Song thừa nhận vẫn còn những vấn đề đang bỏ ngỏ như cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Hay chính sách tự do thương mại.
Hai bên dường như đã có sự thống nhất liên quan đến vấn đề Ukraine.
Mỹ vốn là một trong những đối tác tình báo quan trọng của Anh.
Tuy nhiên, cảnh sát Anh vừa tuyên bố là sẽ ngừng chia sẻ thông tin về vụ đánh bom liều chết.
Tại Manchester cho phía Mỹ bởi lo ngại những thông tin rò rỉ xuất hiện trên truyền thông Mỹ.
Sẽ ảnh hưởng tới quá trình điều tra.
Quyết định ngừng chia sẻ thông tin về vụ đánh bom liều chết tại Manchester được đưa ra.
Do cảnh sát Anh lo ngại rằng các thông tin rò rỉ về vụ đánh bom xuất hiện.
Trên truyền thông Mỹ có thể cản trở tới việc truy tìm kẻ chế tạo bom.
Việc Anh ngừng chia sẻ chi tiết cuộc điều tra của cảnh sát về vụ đánh bom ở Manchester với phía Mỹ.
Một đồng minh an ninh quốc phòng quan trọng nhất của nước này, cho thấy mức độ bất bình của Anh.
Cảnh sát Anh vốn muốn kiểm soát dòng thông tin nhằm bảo vệ sự toàn vẹn của cuộc điều tra.
Cũng như những yếu tố bất ngờ.
Thủ tướng Anh Theresa May dự kiến sẽ nêu vấn đề này với Tổng thống Mỹ Donald Trump trong ngày hôm nay.
Sau khi tờ New York Times công bố những bức ảnh chi tiết về hiện trường vụ tấn công ở Manchester.
Trong khi đó, hai vụ tấn công khủng bố mang dấu ấn IS xảy ra liên tiếp tại.
Indonesia và Philippines cho thấy là voi bạch tuộc của chúng đang vươn đến Đông Nam Á.
Theo truyền thông Indonesia, hai vụ nổ bom liên tiếp đã xảy ra tại một trạm xe buýt ở thủ đô.
Jakarta của Indonesia đêm 24 tháng 5, khiến ít nhất 5 người thiệt mạng và 10 người bị thương.
Gồm 5 cảnh sát và 5 dân thường. Giới chức Indonesia lo ngại vụ tấn công do thế hệ.
phiến quân mới đi theo dõi bất kỳ vấn đề này
Đi theo tư tưởng của nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tiến hành.
Cùng ngày, diễn biến bạo lực cũng diễn ra tại Philippines.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte cho biết phiến quân Hồi giáo đã chặt đầu một cảnh sát.
Trưởng địa phương ở khu vực miền nam nước này và ông cảnh báo có thể mở rộng thiết quân luật.
Trên toàn bộ đất nước Philippines.
Tôi có thể quyết định mở rộng lệnh thiết quân luật bao gồm cả Visayas.

Các tay súng khủng bố có thể chạy đến đó ẩn náu và tiến hành các hoạt động khủng bố khác.
Tôi đã ra lệnh cho quân đội, đặc biệt là hải quân cấm vận các đảo.
Đặc biệt là ngăn cách Mindanao khỏi Visayas.
Điều đáng quan ngại là những vụ tấn công này được truyền cảm hứng và có liên hệ với IS.
Trong bối cảnh căn cứ của phiến quân khủng bố IS bị không kích dữ dội ở Trung Đông.
Tổ chức này cần có một địa bàn mới là những quốc gia láng giềng của Iraq.
Syri hoặc là Đông Nam Á.
Điều đáng lo ngại là Malaysia, Philippines và Indonesia.
Những nước có đa số người dân theo đạo Hồi được cho là nơi những kẻ Hồi giáo cực đoan dễ dàng truyền bá tư tưởng khủng bố.
Các cuộc tấn công tại Philippines và Indonesia đang cho thấy IS đã vươn vòi bạch tuộc tới tận Đông Nam Á.
Sẽ không thể đánh bại hoàn toàn chủ nghĩa khủng bố và chủ nghĩa cực đoan trừ khi chúng ta xóa bỏ được ý thức hệ của chúng.
Các nỗ lực quân sự cũng rất quan trọng, nhưng để loại trừ tận gốc rễ chủ nghĩa khủng bố thì cần phải đánh bại ý thức hệ của chúng.
Các chuyên gia cho rằng một điều cấp thiết nữa là các nước Đông Nam Á cần đẩy mạnh hợp tác chia sẻ tình báo.
Theo một lộ trình bền vững để đối phó với mối đe dọa chủ nghĩa khủng bố.